Ngày 19 tháng 9 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Đại sứ quán Nhật Bản.
Và Tổ chức Xúc tiến Ngoại thương Nhật Bản tại Việt Nam tổ chức diễn đàn kết nối doanh nghiệp.
Nông nghiệp Việt Nam Nhật Bản nhằm tăng cường hợp tác giữa hai nước trong xúc tiến thương mại các sản phẩm nông sản.
Nhật Bản hiện là thị trường xuất khẩu và nhập khẩu lớn thứ ba của Việt Nam.
Trong 8 tháng đầu năm 2019, kim ngạch xuất nhập khẩu Việt Nam Nhật Bản đạt 25,7 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 4,9% so với cùng kỳ năm 2018.
Diễn đàn diễn ra trong bối cảnh nhiều cơ hội hợp tác về thương mại và đầu tư trong nông nghiệp.
Đặc biệt là lĩnh vực chế biến nông sản khi Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP có hiệu lực.
Hai nước đều có nhu cầu hợp tác để tận dụng lợi thế bổ sung và nâng cao năng lực cạnh tranh.
Và giá trị gia tăng để chiếm lĩnh và mở rộng thị phần nông sản tại thị trường nội địa.
Cũng như các nước tham gia CPTPP.
Việc đẩy mạnh xuất khẩu các mặt hàng nông sản thực phẩm đi kèm với nâng cao năng lực chế biến.
Đưa thương hiệu hàng nông sản, thực phẩm Việt Nam vào Nhật Bản.
Đang được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tích cực triển khai.
Nhằm từng bước đưa nông sản Việt Nam vào chuỗi giá trị toàn cầu.